Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội đã công khai danh sách 16 dự án bị thu hồi, chấm dứt hoạt động trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các dự án này đều nằm trên vị trí đất vàng nhưng không thể triển khai hoặc bị bỏ hoang nhiều năm, gây lãng phí và bức xúc trong dư luận.
Việc công khai và kiên quyết thu hồi đất từ các dự án này cho thấy động thái quyết liệt của thành phố trong vấn đề này.
Đây là một trong 16 dự án vừa bị Sở Kế hoạch Đầu tư thành phố Hà Nội công khai nêu tên về việc thu hồi và chấm dứt hoạt động.
Dự án trung tâm thương mại chợ ngã tư Sở từng được phê duyệt với quy mô hơn 11.000 m2, thiết kế hiện đại.
Thế nhưng sau 10 năm chìm nổi, dự án treo đã biến khu chợ sầm uất bậc nhất nhì thủ đô thành khu chợ hoang tàn như thế này.
Dự án treo rồi, thành ra là bà con kinh doanh là bây giờ cũng muốn đầu tư vào, nhưng mà dự án như thế thành ra chúng tôi là không dám đầu tư.
Mà khách vào đến đây rồi là nhìn thấy cảnh chợ như thế này là người ta vào một lần, lần thứ hai là không có hàng là người ta sẽ không vào nữa.
Còn đây.
Mảnh đất mà thành phố Hà Nội đã phê duyệt dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Quang Trung.
Cả chục năm, bệnh viện mãi chưa thấy đâu, mảnh đất hàng nghìn mét vuông ở vị trí vàng thì bị bỏ hoang.
Lãng phí, bất cập là điểm chung của các dự án treo bị thu hồi.
Để những cái tài sản của chúng ta ứ đọng nằm chết một chỗ, trong khi mà thực sự mà nói là cái nguồn lực của chúng ta nó đang rất là giới hạn rồi.
Mà đặc biệt đó lại là những cái khu đất vàng hoặc là những cái khu đất.
Mà được chỉ định với một cái giá rất thấp thì nó càng gây thiệt hại.
Theo thống kê, hiện toàn thành phố có tới 161 dự án chậm triển khai.
Tháng 9 năm 2018, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành các quyết định thu hồi quyết định giao đất, cho thuê đất.
Đối với 8 dự án Sở Tài nguyên Môi trường kiến nghị thu hồi và 47 dự án theo chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Điều này đã thể hiện quyết tâm của thủ đô trong việc cương quyết xử lý.
Các chủ đầu tư chây ì, ôm đất gây lãng phí.
Các nhà đầu tư mà có những cái vướng mắc khó khăn mà chúng ta có thể tháo gỡ được để cho họ tiếp tục đầu tư.
Thì thành phố sẽ tháo gỡ để cho họ đầu tư.
Nhưng mà những cái nhà đầu tư mà có những cái nguyên nhân mà không thể tháo gỡ được.
Mà thực sự mà phải thu hồi là chúng ta cương quyết thu hồi.
Thế nhưng có nhiều câu hỏi đặt ra về câu chuyện hậu thu hồi dự án.
Đặc biệt là những khu đất vàng sẽ được sử dụng như thế nào.
Làm thế nào để chủ đầu tư mới không tái diễn cảnh chậm tiến độ?
Thậm chí bỏ hoang đất vàng trong bối cảnh quỹ đất thủ đô ngày càng hạn hẹp.
Nhưng mà tôi vẫn e sợ rằng là hiện nay, vẫn e ngại rằng hiện nay.
Mặc dù chúng ta đưa ra rất nhiều tiêu chí về chuyện lựa chọn chủ đầu tư có năng lực.
Vẫn chưa được thực hiện trên thực tế.
Hàng trăm dự án đã giao cho doanh nghiệp nhưng hiện đang bị bỏ hoang là con số khá lớn.
Hà Nội đang nỗ lực giả soát, giải quyết.
Cũng như thu hồi được số diện tích này. Tuy nhiên, thủ đô cũng còn phải nỗ lực hơn nữa để quản lý.
Giám sát những dự án mới, tránh tình trạng rơi vào vết xe đổ.